Tối qua 22 tháng 7, tỉnh Hà Tĩnh đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 51 năm chiến thắng Đồng Lộc.
24 tháng 7 năm 1968, 24 tháng 7 năm 2019 và chương trình nghệ thuật Đồng Lộc những đóa hoa bất tử.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Uông Chu Lưu.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Trong cuộc kháng chiến chống đế quốc Mỹ xâm lược, ngã ba Đồng Lộc giữ vị trí đặc biệt quan trọng.
Trên tuyến đường Trường Sơn, với dã tâm cắt đứt chi viện của hậu phương miền Bắc với tiền tuyến miền Nam.
Từ tháng 4 đến tháng 10 năm 1968, đế quốc Mỹ đã đánh phá vào ngã ba Đồng Lộc gần 1.900 lần.
Với trên 50.000 quả bom các loại, bình quân mỗi mét vuông đất ở đây phải gánh chịu 3 quả bom tấn.
Tại mảnh đất lửa Đồng Lộc, hàng nghìn đồng bào, cán bộ, chiến sĩ đã anh dũng hy sinh.
51 năm đã trôi qua, nhưng khúc tráng ca anh hùng của những người đã sống, chiến đấu.
Lao động trên chiến trường Đồng Lộc vẫn còn vang vọng mãi.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn trao tặng 5 nhà đại đoàn kết, mỗi nhà trị giá 40 triệu đồng.
Và một xuất quà trị giá 1 triệu đồng cho 5 đối tượng chính sách có hoàn cảnh khó khăn của huyện Can Lộc, Thạch Hà.
Xuất quà, mỗi suất trị giá 3,5 triệu đồng cho các anh hùng lực lượng vũ trang và thân nhân của 10 cô gái ngã ba Đồng Lộc.